Ngày 16 tháng 3, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Long trọng tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 7, nhiệm kỳ 2017-2022 với 1.200 đại biểu chính thức về dự.
Phát biểu khai mạc đại hội, Hòa thượng Thích Khế Trơn, Phó trưởng ban thường trực Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế khẳng định.
Nhiệm kỳ qua, dưới sự chỉ đạo sâu sát của Trung ương Giáo hội, sự giúp đỡ nhiệt thành của lãnh đạo Đảng, chính quyền.
Mặt trận các cấp, tinh thần tích cực của tăng ni Phật tử.
Ban trị sự đã có nhiều hoạt động thiết thực gắn bó cùng sự phát triển chung theo đúng phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Với tinh thần từ bi cứu khổ, trong nhiệm kỳ qua, giáo hội đã huy động hơn 105 tỷ đồng để thực hiện hoạt động từ thiện, xã hội.
Góp phần cùng với nhà nước trong việc chăm lo cuộc sống của nhân dân, giải quyết các vấn đề an sinh xã hội, giáo dục, y tế.
Các hoạt động nghi lễ, văn hóa, hội nhập với Phật giáo quốc tế, tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cũng là những ưu điểm nổi bật trong nhiệm kỳ vừa qua.